Do ảnh hưởng của vùng áp thấp kết hợp với gió đông bắc, trên địa bàn huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã có mưa vừa đến mưa to, nhiều nơi mưa rất to, gây ngập lụt và làm chia cắt một số tuyến đường, địa bàn dân cư ở vùng thượng Kỳ Anh.
Mưa lớn xảy ra tại địa bàn các xã vùng thượng huyện Kỳ Anh gồm Kỳ Lạc, Kỳ Lâm, Kỳ Thượng, Kỳ Sơn đã có 30 ha cây ngô sinh khối và hàng chục hecta tràm bị đổ.
Ở địa bàn tại các thôn Lạc Thắng, Lạc Thanh, Lạc Tiến, Lạc Trung của xã Kỳ Lạc, mưa lớn gây ngập lụt ở nhiều nơi, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt. Tại xã Kỳ Lâm, nhiều cây cầu dân sinh bị xói lở nghiêm trọng.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, huyện Kỳ Anh đã phân công cán bộ xuống địa bàn để nắm tình hình, chỉ đạo các địa phương triển khai phòng chống, đồng thời thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền đang hoạt động ở các xã vùng ven biển về nơi tránh trú an toàn, kiểm tra rà soát các vùng sung yếu, ao hồ, đê đập và đặc biệt là các vùng thường xuyên ngập lụt, vùng có nguy cơ sạt lở đất để có những phương án xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.